Mâu thuẫn trong lúc mua bánh mì, Nguyễn Việt Thái, 21 tuổi, tạm trú tại phường 5, thành phố Vĩnh Long, đã dùng dao gây thương tích cho nạn nhân.
Hôm qua 16 tháng 10, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tạm giữ hình sự đối tượng Thái về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 17 h ngày 14 tháng 10, sau khi uống rượu, trong lúc mua bánh mì, giữa Thái và ông Lợi xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi xô xát.
Ông Lợi bỏ chạy vào trong quán cà phê gần đó để trốn, nhưng Thái vẫn tiếp tục đuổi theo và lấy con dao cắt bánh mì đâm vào cổ ông Lợi gây thương tích nặng.
Ông Lợi được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi gây án, Thái mang theo hung khí trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị người dân phát hiện báo công an bắt giữ.
Vụ việc đang được lực lượng công an điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Cần Thơ vừa bắt quả tang điểm lắc tài xỉu tại số 2 đường Hai Bà Trưng, phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Có tổng cộng 43 đối tượng tham gia điểm lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 43 đối tượng đang tham gia điểm lắc tài xỉu này, thu giữ gần 76 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 4 bộ lắc tài xỉu, 33 hột xí ngầu, một thùng đựng tiền sâu có khóa, chưa kiểm tra số tiền bên trong.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đình chùa trong tâm thức người Việt là nơi linh thiêng.
Thế nhưng thời gian qua, do chủ quan xem nhẹ công tác quản lý, nhiều nơi thờ tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã diễn ra tình trạng các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản.
Điển hình là trong những ngày đầu tháng 10 vừa qua, Công an huyện Lục Nam đã triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các ngôi chùa, đình, gây bức xúc.
Trong nhân dân. 2 tháng trở lại đây, trên địa bàn huyện Lục Nam liên tiếp xảy ra các vụ án kẻ gian đột nhập vào các đình chùa trộm cắp tài sản, phá hỏng công đức để trộm cắp.
Đặc biệt là có những nơi bị kẻ xấu đột nhập nhiều lần.
Ngôi đình làng Nhiêu Thị, xã Tiên Hưng, huyện Lục Nam là một trong những địa điểm mà các đối tượng nhắm tới. Ở đây là có một cái sân bóng chuyền hơi của chi hội cựu chiến binh. Chiều nào cũng từ 5 giờ, 5 rưỡi là các ông.
Khoảng trên 6 giờ là các ông về.
Thế thì ngày nào cũng đánh, thế nhưng đến hôm đấy thì là các ông đang đánh bóng chuyền hơi thì là quả bóng nó mới lăn vào trong cái cửa cổng cổng chùa.
Thế là các ông ấy chạy vào thì thấy coi như thế là cửa chùa bị hé mở và cổng chùa thì bị mở.
Lên thì là gọi các ông ấy lên rồi cô báo cho công an xã huyện.
Trước thực trạng trên, công an huyện Lục Nam đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và xác định Lê Văn Long ở thôn Ninh.
Hải, xã Nghĩa Phương, huyện Lục Nam là đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Thực hiện khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều vật dụng như chuông, ống hạc, đỉnh hương, bát hương, mâm với tổng trị giá hơn 30 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Văn Long khai nhận từ đầu tháng 9 cho đến nay đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tại các đình chùa trên địa bàn các xã Khám Lạng, Huyền Sơn, Tiên Hưng và thị trấn Đồi Ngô của huyện Lục Nam.
Tôi để tôi bán thôi, bán để tiêu thụ, tiêu thôi, chứ còn không là chưa tiêu được thì chưa tiêu thụ được thì công an vào.
Nghĩa vật được tôi chết thì chết, không chết thì thôi, đấy là quan điểm của tôi.
Để thực hiện chót lọt các vụ trộm cắp như trên, đối tượng Long đã lợi dụng thời điểm không có người, dùng kìm, dao, phá khóa, đột nhập vào bên trong các nơi thờ tự trộm cắp tài sản.
Những điều này gây khó khăn cho lực lượng công an khi điều tra khám phá chuyên án.
Khi mà phát hiện ra việc bị trộm cắp thì xuống thì cái quá trình khám nghiệm hiện trường thì để lại các dấu vết thì hầu như là cũng rất là không có nhiều cái dấu vết để truy nguyên.
Hai nữa là nó không cố định vào một cái khoảng thời gian nào, có thể ban ngày rồi buổi tối.
Thứ ba nữa là khi mà đã phát hiện được đối tượng rồi thì đối tượng rất manh động.
Quá trình chúng tôi phải khi bắt giữ khẩn cấp đối tượng là phải huy động tối đa cái lực lượng cảnh sát hình sự và lực lượng công an xã, đối tượng chống trả rất quyết liệt.
Thông qua vụ án này, ban quản lý các ngôi đình chùa cần nâng cao hơn nữa ý thức bảo quản tài sản, cắt cử người canh gác bảo vệ.
Những tài sản có giá trị phải được cất giữ ở nơi an toàn kín đáo.
Người quản lý trông coi đình chùa khi phát hiện nghi vấn cần báo ngay cho lực lượng công an để được hỗ trợ giải quyết.
Những ngày qua đã khiến nhiều tuyến đường tại Nghệ An và Bình Định ngập sâu. Tại Nghệ An đã có thương vong về người. Thông tin chi tiết trong cụm tin vắn. Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An, mưa lũ tại Nghệ An đã làm một người tử vong do đi xem bắt cá thì bị sét đánh tử vong. Toàn tỉnh Nghệ An có 5.250 nhà dân bị ngập. Riêng thành phố Vinh có khoảng 700 hộ tại phường Trung Đô, Bến Thủy phải sơ tán dân.
Hecta rau màu bị ngập, nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập. Tại thành phố Vinh có 4 nhà bị đổ, riêng tại núi Quyết, sạt lở đất đã làm 4 nhà dân bị đổ, nhiều nhà khác có nguy cơ bị sập. Tại Bình Định, mưa lớn gây ra ngập úng ở một số địa phương trên địa bàn, nhất là đối.
Huyện Phù Cát và Tuy Phước, nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị ngập sâu, các phương tiện qua lại khó khăn, gây chia cắt cục bộ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tập trung huy động lực lượng sơ tán dân ở những vùng cô lập lên vùng cao an toàn.
Phân công lực lượng túc trực ở những địa bàn sung yếu về giao thông thủy lợi để hướng dẫn người dân đi lại an toàn và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định xuất cấp trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia cho Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 2.791 bộ nhà bạt các loại, 85.467 chiếc phao cứu sinh các loại từ nguồn dự trữ quốc gia cho Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để trang bị cho các bộ ngành địa phương sẵn sàng ứng phó với các tình huống sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo.
Việc xuất cấp, quản lý, sử dụng số nhà bạt và phao cứu sinh nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn báo cáo nhu cầu, danh sách dự kiến phân bổ trang thiết bị xuất cấp từ nguồn dự trữ quốc gia cho các bộ ngành địa phương.
Đồng thời kiểm tra đánh giá tình hình quản lý sử dụng trang thiết bị đã được xuất cấp cho các bộ ngành địa phương từ năm 2016 đến năm 2018.
Báo cáo đánh giá gửi về Bộ Tài chính để tổng hợp, trình Thủ tướng Chính phủ xem xét xuất cấp trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia theo quy định.
Liên quan đến vụ nước sinh hoạt có mùi khét do nhiễm dầu bẩn ở Hà Nội, ngày hôm qua 16 tháng 10, Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà có văn bản gửi khách hàng về việc tiếp tục tạm ngừng cấp nước để xúc xả tuyến ống truyền tải.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cho biết, theo ý kiến chỉ đạo của thành phố và kết luận cuộc họp ngày 15 tháng 10.
Công ty sẽ tiếp tục thay rửa bể chứa, xúc xả toàn bộ tuyến ống truyền tải nước sạch sông Đà. Trong thời gian thau rửa bể chứa, xúc xả toàn bộ tuyến ống, công ty buộc phải tạm ngừng cấp nước.
Đến thời điểm này, nước vẫn chưa được cấp trở lại, công ty nước sạch sông Đà cũng chưa có thông báo về thời gian cấp nước.
Thời gian gần đây xuất hiện hình thức mới của lạm thu trong trường học, đó là kêu gọi tài trợ đóng góp qua ban đại diện cha mẹ học sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định sẽ xử lý nghiêm.
Nếu phát hiện nhà trường và giáo viên núp bóng ban đại diện cha mẹ học sinh để lạm thu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ đã có những quy định rõ ràng về các khoản được thu và không được thu trong nhà trường.
Xã hội hóa đang được khuyến khích, nhưng phụ huynh và các mạnh thường quân muốn xã hội hóa cơ sở vật chất cho trường học cũng phải tuân thủ đúng quy định.
Để tránh lạm thu núp sau ban đại diện cha mẹ học sinh, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường phải theo dõi.
Và kiên quyết yêu cầu ngừng thu quỹ do ban đại diện cha mẹ học sinh huy động nếu thấy thực hiện sai quy định.
Trong tuần qua, sự việc phụ huynh lắp camera trong lớp học phát hiện cô giáo đánh nhiều học sinh ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Và từ đó vấn đề nên hay không nên lắp camera trong lớp học cũng được đặt ra bàn thảo và nhận được nhiều ý kiến trái chiều, phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân xung quanh vấn đề này.
Rất nhiều vụ việc đánh đập trẻ dã man đã bị phát hiện và hầu hết đều thông qua camera.
Trăn trở trước điều đó nên nhiều trường học đã triển khai lắp đặt hệ thống này trong khuôn viên trường, thậm chí trong từng lớp học.
Tại trường tiểu học An Dương, e ngại giống như bị giám sát là tâm lý chung của tất cả giáo viên trước chủ trương lắp đặt camera trong lớp học một năm về.
Trước tiên thì khi mà có chủ trương của các cấp lãnh đạo lắp camera vào các lớp học.
Thì giáo viên chúng tôi cũng cảm thấy có một số cái e ngại, bất tiện.
Nhưng mà sau một thời gian mới đầu chúng tôi vào lớp thì cũng thấy cũng có hơi áp lực một chút.
Sau một thời gian thì triển khai thì chúng tôi việc lắp camera thì chúng tôi cũng thấy là trong quá trình giảng dạy chúng tôi cũng thấy việc lắp camera cũng là bình thường.
Nhấn mạnh áp lực hơn là đúng, nhưng lãnh đạo trường tiểu học An Dương cho rằng.
Việc lắp đặt này không chỉ giúp giáo viên nâng cao ý thức hơn.
Trong ứng xử mà còn là cách để bảo vệ cho chính họ trong nhiều tình huống phát sinh.
Cái việc lắp camera này, ngoài cái việc mà giáo viên thấy rằng là như là theo dõi thì nó có một cái hiệu quả rất là lớn.
Bởi lẽ là chính ra là các giáo viên lại có thể tự vệ được cho chính mình.
Khi mà có những sự việc diễn ra trong phòng theo cái chiều hướng tiêu cực mà từ phía phụ huynh hay học sinh hiểu lầm.
Thì đó cũng là một minh chứng.
Để cho mình có thể thực hiện tốt cái nhiệm vụ mà để cho phụ huynh và học sinh hiểu cũng như là các nhà quản lý biết được.
Hiệu quả là có thật nên ngày càng có nhiều trường lắp đặt thiết bị này trong trường học.
Tuy nhiên, trăn trở không phải không có.
Theo nhiều chuyên gia, việc lắp đặt camera phải được tiếp cận như một giải pháp về mặt kỹ thuật.
Để giúp nâng cao hiệu quả tương tác, hỗ trợ lẫn nhau cho công việc của một trường học trở nên tốt hơn.
Chứ không phải để giám sát.
Bắt lỗi giáo viên.
Bản thân chúng tôi chỉ xác định là làm sao mình thu được âm thanh, mình thu được hình ảnh của người giáo viên.
Và các cái hoạt động của học sinh á, để mình phân tích để cải tiến cái giờ học của họ.
Cải tiến các cái hoạt động của họ trên lớp học.
Và khi đấy thì như là các cái trường học mà đang lắp camera bây giờ ấy.
Thì giáo viên rất là hài lòng với cái chuyện này, bởi vì họ sẽ nhìn thấy cái chân dung của họ.
Cùng với đó, nhiều chuyên gia cũng khuyến nghị.
Việc lắp đặt để phát hiện hành vi không đúng của giáo viên chỉ là mang tính sự vụ.
Quyết phần ngọn, còn muốn giải quyết phần gốc của vấn đề.
Ngoài nâng cao ý thức tự bảo vệ quyền lợi học sinh.
Thì phụ huynh cũng cần dành nhiều thời gian hơn cho con để nắm bắt được tâm lý các em.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là xây dựng được môi trường học đường văn hóa.
Dân chủ để công tác dạy và học thực sự mang lại hiệu quả.
Dày công sưu tầm và hiến tặng nhiều cổ vật quý báu cho bảo tàng.
Nhà lưu niệm góp phần làm nên thành công tại các triển lãm di sản văn hóa biển đảo Việt Nam.
Lâm Dũ Sinh, một người con của vùng đất Quảng Ngãi.
Đã có 20 năm sưu tầm, nghiên cứu và bảo tồn đồ cổ.
Từ một bảo tàng thu nhỏ, hơn 1.000 hiện vật được trưng bày của anh.
Đã góp phần lưu giữ một nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam qua từng thời kỳ lịch sử.
Bản sao tờ lệnh Hoàng Sa, một tài liệu cổ vẫn còn nguyên vẹn bằng chữ Hán từ thời vua Minh Mạng.
Được anh Lâm Dụ Sinh tham gia dịch thuật, nghiên cứu đã bổ sung vào trang sử ghi chép.
Chủ quyền biển đảo của Tổ quốc như một minh chứng về giá trị pháp lý, khoa học.
Khẳng định hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam.
Không chỉ lưu giữ tài liệu cổ có giá trị lịch sử, bảo tàng thu nhỏ này còn là nơi trưng bày.
Nhiều cổ vật tàu đắm, hiện vật liên quan đến bốn nền văn hóa lớn ở Việt Nam.
Trong cái ngôi nhà cổ này thì tôi sắp xếp và trưng bày sưu tầm khoảng hơn 1.000 hiện vật.
Nhưng trong đó nổi bật nhất.
Là cái dòng gốm Y Tiền Châu Ổ là một dòng gốm tại quê hương Quảng Ngãi.
Và dòng gốm này đã được lưu giữ và gìn giữ nối tiếp đến ngày hôm nay.
Một dòng gốm mà chỉ có cái miền Trung này còn bữa nay còn là sản xuất.
Đặc biệt trong ngôi nhà này thì gồm có những văn hóa Champa.
Nhưng có một cái mà tôi tâm đắc và rất công phu sưu tầm, đó là dòng gốm Sa Huỳnh.
Bén duyên với nghề sưu tầm cổ vật hơn 20 năm, đến nay anh Lâm Dũ Sên được biết đến.
Là người gìn giữ những giá trị văn hóa thuộc về quê hương biển đảo.
Trong đó phải kể đến nền văn hóa Sa Huỳnh có niên đại trên 2.000 năm.
Và dòng gốm Mỹ Thiện, một nét đặc trưng của vùng đất Quảng Ngãi.
Gốm Sa Huỳnh, về gốm Sa Huỳnh thì nó có nhiều loại.
Nó có dùng có gốm, đồ đá, đồ đồng, đặc biệt là đồ trang sức.
Đây là một cái bình mà bà con ở Bình Châu người ta tìm thấy được.
Một cái bình này đặc biệt ở cái dòng gốm Sa Huỳnh ở Bình Châu là nó có một cái viền chì.
Em tưởng tượng hồi xưa mấy ngàn năm rồi mà người ta làm bằng thủ công.
Để có được những cổ vật quý báu độc nhất vô nhị có niên đại từ vài trăm năm đến hàng nghìn năm.
Đối với anh Sen là một hành trình lắm gian nan.
Bên cạnh việc trưng bày, bảo tồn tại nhà lưu giữ.
Anh còn trao tặng nhiều cổ vật cho các nhà lưu niệm bảo tàng khắp cả nước.
Bởi lẽ chỉ có trao tặng.
Thì những cổ vật ấy mới được bảo tồn, lưu giữ qua nhiều thế hệ.
Thời gian sưu tầm thì nó rất là công phu.
Và phải vừa sưu tầm vừa đi học hỏi các thầy, các cô, các bạn bè.
Thì cũng là một cái công phu rất do là mình rất đam mê.
Nên mình đi rất là nhiều nơi và nhiều chỗ và để gom góp nhặt về.
Để cho nó có một cái ngôi nhà để trưng bày cho một cái văn hóa như thế này.
Bằng tâm huyết và niềm đam mê của mình.
Ngày qua ngày.
Anh Sen đều dành thời gian để tìm tòi.
Nghiên cứu lịch sử, văn hóa của từng hiện vật.
Và với hơn 1.000 cổ vật được trưng bày tại đây.
Không chỉ tái hiện một không gian văn hóa lịch sử đa sắc màu.
Mà còn góp phần giới thiệu và khẳng định chủ quyền biển đảo của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị, đất nước ngày càng phát triển.
Số người nước ngoài đến Việt Nam du lịch, sinh sống và làm việc ngày càng tăng qua mỗi năm.
Cũng vì thế lượng người nước ngoài tham gia giao thông trên đường phố cũng ngày một đông hơn.
Đây được xem là một tín hiệu vui cho thấy sự phát triển của đất nước.
Cho thấy Việt Nam thực sự là một điểm đến thân thiện, là bạn của tất cả mọi người.
Tuy nhiên trong bức tranh thân thiện đó, dù không phải là quá nhiều.
Thế nhưng mà những hình ảnh là người nước ngoài vi phạm luật giao thông cũng không hề hiếm gặp trên đường phố nước ta.
Không có giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm, đi sai làn đường.
Phóng nhanh vượt ẩu, rồi thậm chí là cả gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Rất nhiều những vi phạm đã xảy ra và nhiều người cũng đặt ra câu hỏi.
Phải chăng vì họ là người nước ngoài nên không thể xử lý?
Khác biệt về đường phố, khác biệt về luật giao thông và cả bất đồng ngôn ngữ.
Đó là một trong những khó khăn cơ bản trong xử lý người nước ngoài vi phạm luật giao thông ở Việt Nam.
Nội dung chi tiết sẽ được phân tích trong câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Bất kể cá nhân nào tham gia giao thông trên lãnh thổ Việt Nam đều phải tuân thủ luật.
Thế nhưng, phóng nhanh vượt ẩu, đi bộ trên đường sắt, đi xe trên vỉa hè hay không đội mũ bảo hiểm.
Đây là những vi phạm chủ yếu của người nước ngoài khi tham gia giao thông tại Việt Nam.
Hiện tượng này đã xảy ra từ nhiều năm trước đây, thế nhưng biện pháp ngăn chặn lại gặp rất nhiều khó khăn. Cái bất đồng về ngôn ngữ, do vậy cái việc mà xử phạt đối với trường hợp nước ngoài nó cũng gặp một số cái khó khăn về bất đồng ngôn ngữ. Nên do đó chúng tôi các cái trường hợp khi mà được tiến hành dừng phương tiện kiểm tra thì chúng tôi chủ yếu là tuyên truyền và nhắc nhở. Có những cái trường hợp thì các cái hợp đồng thuê ở đây tôi thấy rằng là nó vẫn còn thiếu các cái thủ tục, đặc biệt là người.
nội dung chi tiết sẽ được phân tích trong câu chuyện giao thông ngay sau đây
Để dần tháo gỡ những khó khăn trong vấn đề tuyên truyền xử lý vi phạm giao thông của người nước ngoài.
Mới đây, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã được tổ chức các lớp bồi dưỡng về ngôn ngữ để tăng khả năng giao tiếp với người nước ngoài.
Những người giao thông là người ngoại quốc đi phương tiện mô tô, xe ô tô có vi phạm thì chúng tôi sẽ có thể nhắc nhở được và hướng dẫn cho họ những luật pháp về giao thông của đất nước mình.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, điều đáng lo ngại chính là việc sau một quãng thời gian dài chỉ nhắc nhở chứ không xử lý đã dẫn đến tình trạng nhờn luật.
Bên cạnh đó, cần sớm ban hành các quy định chặt chẽ cũng như có biện pháp quản lý các cơ sở kinh doanh cho thuê mướn phương tiện.
Vì đa phần hiện nay, các khách sạn nơi lưu trú của người nước ngoài tại Việt Nam thường tự đứng ra cho thuê mướn phương tiện mà không có sự ràng buộc chặt chẽ về pháp lý.
Người nước ngoài rất dễ dàng có thể có một phương tiện để tham gia giao thông tại Việt Nam.
Còn tất cả những người mà sinh sống ở Việt Nam này phải tuân thủ cái pháp luật của Việt Nam. Thế.
Và họ vi phạm chúng ta phải xử lý thì khi đó là người ta mới tuân thủ.
Còn nếu mà chúng ta cứ nhân nhượng mãi thì người ta sẽ có nhờn cái luật của chúng ta.
Và cái đấy phải có cái sự thông báo với các cái cơ quan quản lý những người nước ngoài.
Để tất cả những người nước ngoài vào được thông báo cái đấy, cái cơ sở cho thuê xe thì chúng ta cũng phải có quy định của pháp luật.
Và có quy định pháp luật là trong cái điều khoản.
Chẳng hạn như Nghị định 46 viết rõ vào là đối với những người nước ngoài mà mượn xe của các cái cơ sở trong nước cho thuê.
Thì người trong nước là phải chịu trách nhiệm về vấn đề nộp phạt cho những người này.
Trong bối cảnh đất nước ta đang cố gắng xây dựng để trở thành một điểm đến thu hút du khách trên cả thế giới.
Lượng khách du lịch tăng nhanh sau mỗi năm và nhu cầu tham gia vào các hoạt động giao thông của các du khách là thực tế không thể tránh khỏi.
Chính vì vậy, cần ban hành các quy định chặt chẽ về các vấn đề liên quan đến khách du lịch khi đến Việt Nam.
Đặc biệt là trong các vấn đề giao thông, giúp họ trang bị các kiến thức về pháp luật, đặc điểm giao thông, đảm bảo an toàn cho chính các du khách cũng như người dân trong nước.
Thưa quý vị, bên cạnh ngày 8 tháng 3 thì ngày 20 tháng 10 cũng là ngày lễ quan trọng được người dân cả nước mong chờ và hướng đến.
Đây là dịp để tri ân những công lao, đóng góp và hy sinh của phụ nữ.
Những món quà tặng ý nghĩa 20 tháng 10 cho bạn gái, người yêu và vợ có vô vàn lựa chọn.
Có thể là những món quà lưu niệm nhỏ xinh như gấu bông, đồng hồ, đèn bàn.
Nhưng chọn món quà nào độc đáo và ý nghĩa nhất lại không phải là điều dễ dàng.
Các bạn nữ thường khá nhạy cảm và tinh tế nên lựa chọn những món quà handmade nhỏ xinh thường rất được lòng phái yếu.
Vâng, chẳng cần phải là những món quà đắt tiền xa xỉ hay là phải quá cầu kỳ sang chảnh.
Đôi khi chỉ là một món quà nhỏ xinh này hay là một tấm thiệp.
Xinh xắn thôi thì cũng đủ để cho chị em cảm thấy vui vẻ suốt cả ngày.
Để có thể lựa chọn được một món quà phù hợp trong ngày này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi một số gợi ý cùng với những tư vấn hữu ích của chương trình.
Là phụ nữ, thường ai cũng sẽ quan tâm đến vẻ bề ngoài của mình.
Vì vậy, mỹ phẩm làm đẹp luôn được phụ nữ yêu thích.
Chọn một thỏi son, kem dưỡng da hay nước hoa làm quà tặng trong ngày 20 tháng 10 sẽ làm vui lòng các chị em.
Món quà này.
Cũng sẽ làm các nhân viên xinh tươi hơn trong công sở.
Ngoài ra có thể tặng quà 20 tháng 10 cho các chị em bằng các trang sức phụ kiện không quá đắt tiền.
Nhưng cũng là cách độc đáo để trao gửi yêu thương.
Nhân dịp ngày 20 tháng 10 thì tôi cũng đến đây để tìm hiểu những cái mặt hàng để dành tặng cho mẹ tôi những cái quà tặng để nhân dịp kỷ niệm.
Cũng như là báo hiếu cho mẹ tôi.
Thì mọi năm thì tôi cũng hay mua những bông hoa tươi để tặng mẹ.
Nhưng mà năm nay thì tôi thấy là những mặt hàng trang sức ấy thì nó khá là hay và nó giữ được lâu.
Với những ưu điểm nổi trội như giữ được màu lâu, sắc hoa luôn tươi tắn nên nhiều người đã chọn hoa lụa để tặng các chị em dịp 20 tháng 10 năm nay.
Trên thị trường hiện nay đã có hàng trăm loại hoa lụa với đủ màu sắc và kiểu dáng.
Bạn có thể lựa chọn theo cành lẻ.
Hoặc những bình hoa nghệ thuật.
Chỉ cần 100.000 đồng đến 300.000 đồng là có thể mua được một bình hoa hay lãng hoa nhỏ.
Và từ 500.000 đồng đến 900.000 đồng cho một chậu cây hoa to để tặng các chị em nơi công sở.
Thì là cái nhu cầu của mình trong cái tháng này thì là nó sẽ tăng lên từ 50 đến 60% so với các tháng trước.
Bọn mình là bán buôn rất là nhiều.
Chủ yếu là bán buôn thì là mình sẽ xuất cho những cái shop mà ví dụ như hộp son thì mình sẽ xuất cho những shop mỹ phẩm.
Các bạn sẽ kết hợp cùng với son, cùng với mỹ phẩm để các bạn ấy bán đi.
Còn những cái cửa hàng hoa nhỏ lẻ thì mình sẽ xuất cho các bạn ấy để các bạn ấy tung ra thị trường vào cái ngày này.
Còn đối với bán lẻ thì bọn mình cũng có.
Các bạn ấy mua lẻ thì mua qua page của bọn mình thì bọn mình cũng gửi ship đến tận tay như bình thường thôi.
Những cô gái đều rất thích những đôi giày không chỉ bởi giúp nâng niu gót hồng mà còn làm tôn lên vẻ đẹp duyên dáng của hội chị em.
Bạn có thể lựa chọn những đôi giày phù hợp với tính cách của bạn gái.
Như những đôi giày thể thao cho cô nàng trẻ trung, năng động.
Quà tặng 20 tháng 10 là những chiếc túi xách tay đơn giản, chiếc ví xinh xắn hay túi đựng đồ trang điểm dành cho chị em sẽ là lựa chọn được nhiều người nghĩ đến.
Thú nhồi bông là một món quà không mới mẻ nhưng vẫn luôn được lòng các bạn gái.
Những chú gấu bông là món quà hợp với túi tiền của nhiều.
Bạn trẻ bởi giá thành phù hợp sẽ là lựa chọn thú vị cho ngày 20 tháng 10.
Vâng, và ngày 20 tháng 10 năm nay, đúng vào Chủ nhật, vì vậy các cặp đôi, các gia đình càng thuận lợi có thời gian bên nhau.
Quý vị có thể tham khảo hoặc trải nghiệm ngày cuối tuần tại một số địa điểm sau để có được những giây phút thật ý nghĩa và trọn vẹn niềm vui.
Phố đi bộ Hà Nội là một trong những địa điểm đi chơi 20 tháng 10 lãng mạn nhất dành cho các cặp đôi ở Hà Nội.
Nếu bạn chỉ có thể dành cho người thương một buổi trong ngày thì đây là lựa chọn không thể tuyệt vời hơn của bạn.
Bạn có thể dạo quanh Hồ Gươm, đắm mình trong không gian nhộn nhịp của các con phố buôn bán xung quanh hay thưởng thức ẩm thực Hà Thành.
Rồi bầu trời thì ấm áp, khí hậu rất là trong lành, rất là phù hợp với tuổi trẻ, tuổi già và đặc biệt là những lứa tuổi người cao tuổi.
với không khí trong lành và mát mẻ
Với không khí trong lành và mát mẻ.
Công viên chính là một địa điểm dã ngoại không chỉ cho gia đình mà còn lý tưởng đối với các cặp đôi.
Bạn có thể lựa chọn các công viên tại Hà Nội như Vườn thú Hà Nội, công viên Yên Sở, công viên Thống Nhất, công viên Cầu Giấy hoặc khu vui chơi Eco Park.
Tại vì sắp đến dịp 20 tháng 10 ấy, thì tôi cũng muốn đưa gia đình với vợ con lên trên này chơi.
Nói chung là lần đầu tiên đến thì thấy không gian cũng trong sạch và thoáng mát.
Thì cũng là nơi vui chơi bổ ích cho trẻ con.
Về lượng khách mà đến vườn thú Hà Nội thì những ngày thường thì của chúng tôi nó khoảng 10 đến 20 nghìn lượt người.
Tuy nhiên là trong các ngày đợt mà thứ bảy, chủ nhật rồi các đợt nghỉ lễ thì có thể là tăng lên đến 30 đến 50 nghìn lượt người.
Thì đối với công tác mà trưng bày đàn động vật thì công ty trong quá trình mà triển khai xây dựng các hệ thống chuồng trại thì chúng tôi bao giờ cũng đảm bảo cái hành lang cách ly an toàn.
Đối với các cháu.
Và đặc biệt trong những năm gần đây thì chúng tôi đã thay dần cái khung lưới bằng cái kính cường lực.
Vì vậy thì hạn chế hầu hết những cái việc mà tiếp xúc trực tiếp của các cháu đối với con.
Thú. Khu trung tâm thương mại Times City từ lâu đã ghi dấu với người dân khu vực Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm với những tiện ích vui chơi.
Và đặc biệt với dịp lễ này, đây cũng là một địa điểm đi chơi 20 tháng 10.
Mà các anh có thể cân nhắc.
Trung tâm thương mại Royal City được các cặp đôi gia đình tại quận Thanh Xuân, Đống Đa ưa chuộng.
Thật tuyệt vời khi cùng nhau mua sắm, tham quan, vui chơi, ăn uống hoặc xem phim cùng nhau tại không gian tiện nghi hiện đại tại đây nhân dịp 20 tháng 10 này.
Khám phá Aeon Mall có khi phải mất cả ngày.
8 điều thú vị nơi đây luôn khiến cho các cặp đôi choáng ngợp khi đến check-in.
Như quang cảnh siêu rộng, gửi xe miễn phí, rạp CGV lớn nhất Việt Nam, tổ hợp spa, fitness, bể bơi.
Tất cả đều hấp dẫn người dân dịp 20 tháng 10 này.
Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Và chúng tôi hy vọng đã đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Để khám phá Sáng Phương Nam hôm nay có gì đặc biệt.
Hòa Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan vừa giao Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với Sở Tư pháp, Sở Tài chính xử lý 9 văn bản liên quan đến phí sử dụng đường bộ.
Các đơn vị được giao khẩn trương hoàn thiện phương án giá tối đa của dịch vụ sử dụng đường bộ tại cầu Phú Mỹ, quốc lộ 1, đoạn An Sương An Lạc và đường Nguyễn Văn Linh.
Để đảm bảo tính thống nhất đồng bộ trong hệ thống văn bản, thành phố muốn lồng ghép nội dung bãi bỏ ba văn bản này, đồng thời với quyết định phương án giá tối đa.
Dự kiến thành phố sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố bãi bỏ nghị quyết số 22 và nghị quyết số 30 năm 2000.
Cùng lúc với việc ban hành quy định giá tối đa tại trạm thu phí BOT An Sương An Lạc và cầu Phú Mỹ.
Đồng thời nghị quyết số 16 và nghị quyết số 26 năm 2013 về tổ chức thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ ở dự án BOT cầu đường Bình Triệu.
Phần 1 giai đoạn 2 và trạm thu phí trên xa lộ Hà Nội cũng được xử lý.
Ngoài ra, thành phố làm quy trình bỏ hai quyết định về việc tạm thu phí giao thông để duy tu bảo dưỡng tuyến đường Nguyễn Văn Linh.
Và tổ chức thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ ở dự án BOT cầu đường Bình Triệu 2, phần 1 giai đoạn 2.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết lý do bãi bỏ những văn bản này do quy định thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ.
Không còn phù hợp với luật phí và lệ phí, và việc thu phí tại dự án như cầu Bình Triệu và xa lộ Hà Nội đã kết thúc.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản đề nghị Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam và công ty Honda Việt Nam.
Cùng sở nghiên cứu đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét báo cáo cấp có thẩm quyền về việc cần thiết phải kiểm soát khí thải.
Đối với mô tô, xe gắn máy nhằm từng bước tiến tới quản lý, giảm thiểu ô nhiễm do khí thải phương tiện cơ giới gây ra.
Tính đến ngày 18 tháng 8, toàn thành phố Hồ Chí Minh có gần 8 triệu phương tiện xe cơ giới, trong đó có hơn 734.000 ô tô.
Và gần 7,2 triệu xe gắn máy.
Trong khi đó, theo báo cáo mới nhất của Sở Tài nguyên Môi trường thành phố, các hoạt động giao thông là nguồn gây ô nhiễm lớn nhất tại thành phố.
Khu vực nào lượng phương tiện càng cao, kẹt xe thường xuyên thì ô nhiễm môi trường, ô nhiễm không khí càng nghiêm trọng.
Trước tình hình trên, Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị liên quan phối hợp và hỗ trợ trong việc xây dựng kế hoạch khảo sát thực trạng.
Sử dụng mô tô xe gắn máy tham gia giao thông tại một số điểm, tại đại lý phục vụ bảo dưỡng trong nội thành và ngoại thành.
Đơn vị khảo sát sẽ thống nhất các nội dung chi tiết, thời gian, biểu mẫu, hình thức khảo sát khi tiến hành kiểm tra.
Để phục vụ đề xuất những giải pháp chính sách kiểm soát khí thải đối với loại phương tiện này.
Đây không phải là lần đầu Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có kế hoạch kiểm định khí thải, loại bỏ mô tô xe máy cũ.
Không đủ tiêu chuẩn khỏi hệ thống giao thông của thành phố.
Trước đó vào đầu tháng 5 năm 2018, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm tiếp tục có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Sớm trình chính phủ ban hành quy định về kiểm tra khí thải đối với xe mô tô đang lưu hành.
Trong trường hợp quy định trên chưa được ban hành để áp dụng trên cả nước.
Thành phố mong được bộ hướng dẫn thủ tục để có thể thực hiện thí điểm.
Thưa quý vị, mới đây, chuỗi triển lãm quốc tế ngành công nghiệp đóng gói bao bì và in ấn lần thứ 19.
Cùng với triển lãm quốc tế thiết bị làm bánh Việt Nam đã chính thức được khai mạc.
Mở cửa tự do cho khách vào tham quan.
Theo đó, triển lãm quốc tế ngành công nghiệp đóng gói bao bì và in ấn đã quy tụ gần 380 doanh nghiệp.
Đến từ 18 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia như Anh, Ấn Độ, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ với hơn 600 gian hàng.
Trong số đó có thể kể đến một số sản phẩm đáng chú ý như máy cán, máy dán giấy, máy sản xuất bìa cứng, máy dập nổi.
Nhiều doanh nghiệp cho biết cùng với sự tăng trưởng liên tục của ngành công nghiệp bao bì.
Đây là cơ hội mở rộng hoạt động đầu tư kinh doanh thị trường.
Song song đó, triển lãm quốc tế thiết bị làm bánh Việt Nam cũng được tổ chức.
Đã thu hút khoảng 70 đơn vị đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Đây là dịp mà khách tham quan sẽ có cơ hội tiếp cận những máy móc, thiết bị làm bánh chuyên nghiệp.
Sản phẩm bánh mới cũng như cập nhật xu hướng thị trường bánh trong và ngoài nước.
Đồng thời, triển lãm tạo điều kiện cho cộng đồng doanh nghiệp chia sẻ những bí quyết.
Trong lĩnh vực làm bánh từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Mới đây, bộ đôi đạo diễn Bảo Nhân và Nam Cito đã công bố lịch phát hành dự án điện ảnh phần thứ ba của Gái già lắm chiêu.
Tuy nhiên, ngay từ những hình ảnh đầu tiên cùng tóm tắt kịch bản.
Thì bộ phim đã vướng phải nhiều nghi vấn vì quá tương đồng với tác phẩm Con nhà siêu giàu châu Á.
Phần 3 của Gái già lắm chiêu tiếp nối câu chuyện của giám đốc nội dung Miss Q. Đồ xú mà sao xìu xìu ẩn ẩn quá vậy? Cái
Vai diễn của Ninh Dương Lan Ngọc khi ra mắt mẹ chồng tại Huế.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Khanh thủ vai một góa phụ giàu có bậc nhất tại Huế.
Thái Tuyết Mai, mẹ chồng tương lai, và sẽ trở thành đối trọng trực tiếp của Miss Kiêu trong phần 3.
Bộ phim lần này lấy bối cảnh một gia đình quyền quý ở Huế.
Với bối cảnh và phục trang xa hoa, phối hợp phong cách Tây phương và truyền thống cung đình.
Từ cách dàn dựng cảnh trí màu sắc chủ đạo cho đến cuộc chiến ngầm giữa mẹ chồng quyền quý và con dâu ương bướng.
đã dấy lên nhiều so sánh với tác phẩm Crazy Rich Asians, Con nhà siêu giàu châu Á.
Crazy Rich Asians được đánh giá là một hiện tượng điện ảnh.
Đạt doanh thu kỷ lục cho một tác phẩm hài lãng mạn tại nhiều quốc gia.
Với nội dung chính cũng xoay quanh tình huống dở khóc dở cười của nàng dâu.
Khi phát hiện gia đình chồng là giới tài phiệt quyền quý bậc nhất Singapore.
Chọn kể về một cái câu chuyện mẹ chồng nàng dâu nhưng mà của một cái thế giới siêu giàu.
Thới thượng lưu giàu có bậc nhất, ít ai biết đến lắm.
Tại vì người ta đã siêu dòng.
Người ta thượng lưu bước vào hào môn đấy không phải là dễ dàng.
Ở trong cái cửa kính cổng cao tường đấy thì là những điều bí mật của giới thượng lưu.
Mà không phải ai cũng được biết.
Nền điện ảnh của mình là nền điện ảnh đi sau.
Cho nên những cái chủ đề.
Tất cả những cái chủ đề của phim điện ảnh Việt Nam thì các nước khác cũng đã làm rồi.
Và chúng tôi cũng hiểu được là cái cụm từ siêu giàu đã có một cái bộ phim.
Của nước ngoài rất là nổi tiếng rồi.
Nhưng mà khi chúng tôi làm việc, chúng tôi cũng không biết nói về cái sự giàu có.
Ở trong phim mình.
Tại vì cái cụm từ siêu giàu nó đã trở thành một cái cụm từ chung.
Để nói về một cái giới siêu giàu, giới thượng lưu dù ở Việt Nam hay ở nước ngoài.
Mức độ ảnh hưởng văn hóa giữa các quốc gia đồng văn không thể phủ nhận.
Vì vậy trong màu sắc, họa tiết hay vật dụng trong phim sẽ ít nhiều có tương đồng.
Tuy nhiên, với sự trùng hợp cả trong câu chuyện mẹ chồng nàng dâu, môn đăng hộ đối.
Thì khán giả đang đặt nhiều hoài nghi về tính nguyên bản trong kịch bản Gái già lắm chiêu phần 3.
Ekip phim đang trong giai đoạn hậu kỳ và cho biết sẽ đón nhận đánh giá cụ thể về những nghi vấn.
Khi phim phát hành vào khoảng tháng 2 năm 2000.